Sáng ngày 21 tháng 10, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng đã phát động toàn thể cán bộ công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan, tổ chức, đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn cùng chung tay quyên góp, ủng hộ đồng bào bị ảnh hưởng do lũ lụt gây ra ở các tỉnh thành miền Trung.
Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng kêu gọi toàn thể cán bộ công chức viên chức người lao động trong các cơ quan, tổ chức, đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn bằng tinh thần cũng như vật chất tham gia ủng hộ, giúp đỡ người dân miền Trung gặp thiên tai khắc phục khó khăn, vơi bớt những đau thương mất mát do lũ lụt gây ra.
Những ủng hộ của các cá nhân doanh nghiệp sẽ góp phần ổn định lại cuộc sống, nhanh chóng khôi phục sản xuất cho đồng bào miền Trung ruột thịt.
Sau 15 phút phát động thì một số cá nhân doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã quyên góp và ủng hộ tổng số tiền là hơn 3,5 tỷ đồng.